Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Nghệ An vừa phối hợp với Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Phá thành công chuyên án bắt đối tượng Kha Thị Bảng, 36 tuổi, trú tại bản Na Chảo, xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn.
Đang vận chuyển 18 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, qua 2 tháng tổ chức theo dõi bằng các biện pháp nghiệp vụ vào khoảng 20 giờ ngày 11 tháng 11 tại khu vực bản Bà.
Xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, tổ công tác đã vây bắt đối tượng Kha Thị Bảng.
Đang thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ 18 viên ma túy tổng hợp.
Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ hình sự đối tượng Kha Thị Bảng để tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng chuyên án.
Còn tại thành phố Huế, công an phường Tràng An vừa phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng.
Có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 18 h ngày 15 tháng 11, công an phường Trường An kiểm tra hành chính tại một phòng trọ trên đường Ấu Triệu.
Đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Bùi Xuân Kha, sinh năm 1999, có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng công an thu giữ một gói ni lông màu xanh.
Bên trong có chứa 185 viên nén màu đỏ, 5 túi ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện một gói ly lông có chứa 12 viên nén màu xanh.
Được cất giấu trong đèn chiếu sáng.
Để dưới giường. Qua đấu tranh, bước đầu Kha khai nhận đó là ma túy dạng đá và ma túy dạng hồng phiến.
Do Kha mua về sử dụng và bán kiếm lời.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an cũng đã phát hiện 6 đối tượng khác đến để mua ma túy của Kha về sử dụng.
Vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt 3 bị cáo Nguyễn Thị Mận, 46 tuổi.
Nguyễn Thị Anh Thư, 45 tuổi và Huỳnh Thị Kim Đào, 39 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, tổng cộng 47 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo nội dung cáo trạng, các bị cáo đã tìm người để rủ dê lôi kéo tham gia hùn vốn làm thầu.
Để rồi đánh cháo phơi đề hoặc dùng viết mực để có thể xóa được, sửa số cho giống với kết quả xổ số.
Từ chật thành trúng dẫn đến thua lỗ và bị hại phải bỏ tiền ra chung.
Bằng thủ đoạn này, vào cuối năm 2016.
Bắt vào giữa tháng 9 năm 2020, các bị cáo đã lừa được nhiều nạn nhân với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt Nguyễn Thị Mận 17 năm tù.
Nguyễn Thị Anh Thư và Huỳnh Thị Kim Đào, mỗi bị cáo 15 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra các bị cáo còn phải chịu trách nhiệm trả lại số tiền đã lừa đảo chiếm đoạt của các bị hại.
Thưa quý vị và các bạn, như đã chia sẻ ở phần đầu chương trình vào lúc 19 giờ ngày hôm nay, trên.
Quốc gia Mỹ Đình sẽ diễn ra trận đấu bóng giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và đội tuyển Ả Rập Xê Út.
Trong khuôn khổ vòng loại thứ ba FIFA World Cup 2022 khu vực châu Á.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho trận đấu cũng như việc kiểm soát y tế chặt chẽ.
Đối với các cổ động viên để tránh lây lan dịch bệnh, lực lượng công an đã triển khai tối đa lực lượng.
Giúp cho các đơn vị cùng với các đơn vị chức năng và lên phương án với từng tình huống cụ thể.
Để có thể xem màn trình diễn của các cầu thủ của chúng ta trong buổi tối ngày hôm nay tại sân vận động Mỹ Đình.
Thì người dân cũng phải tuân thủ một số những quy định bắt buộc, trong đó cái việc kiểm soát y tế sẽ là rất chặt chẽ.
Và những loại giấy tờ người dân cần mang theo trước khi vào sân đó là một là căn cước công dân.
Thứ hai đó là phiếu xác nhận đã tiêm chủng hai mũi. Thứ ba đó là phiếu xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Có thời hạn trong 72 giờ. Và thứ tư không thể thiếu được đó là vé để vào xem trận đấu này.
Và theo như quan sát của chúng tôi thì 16 giờ thì các cổng an ninh mới bắt đầu mở cửa để đón người dân vào trong sân.
Thế ngay từ rất sớm thì đông đảo người dân đã có mặt tại khu vực này.
Có vẻ như là họ khá là háo hức để xem màn trình diễn của các cầu thủ của chúng ta trong buổi tối ngày hôm nay.
Tôi là cổ động viên nhiệt tình, rất là hâm mộ bóng đá.
Thì là hôm nay đi sớm để hy vọng xem quang cảnh của sân vận động.
Và rất được muốn vào để tiếp cận với sân.
Một lần là nguyện vọng được muốn vào sân và được thưởng thức bóng đá, tinh thần bóng đá là trên hết.
Cho nên là việc được vào sân, các đồng chí kiểm tra rất là chặt chẽ nhưng mà rất là nhiệt tình.
Cũng không có vấn đề gì cả, rất là thuận lợi cho người dân.
Với cả đến để mà mình lấy chỗ trước, không sợ lát nữa mọi người đến đông quá đi hết cái chỗ đẹp ấy.
Vì là mình đã đi lần đầu hôm trước rồi mà, nên lần này là cũng nắm kỹ và mang đầy đủ giấy tờ.
Do số lượng cổ động viên đến sân từ rất sớm nên các biện pháp về an ninh cũng đã sớm được triển khai tại khu vực này.
Các biện pháp kiểm soát an ninh và y tế được chia thành 3 lớp, kiểm soát chặt chẽ về y tế.
Các điều kiện bắt buộc về an ninh và phòng chống cháy nổ tại năm cổng đón cổ động viên trước khi vào sân.
Các phương án dự phòng tình huống số lượng cổ động viên gia tăng đột biến sát giờ thi đấu.
Và các tình huống bất ngờ trước, trong và sau khi trận đấu diễn ra cũng đã được lên kế hoạch cụ thể.
Phối hợp cùng với các lực lượng đã triển khai từ lúc 15 giờ và các lực lượng đã phối hợp và đã bắt đầu bố trí các vị trí chốt.
Để đảm bảo an toàn nhất và hướng dẫn được bà con, tạo điều kiện bà con vào trật tự.
Đối với những cổ động viên có mang những cháy nổ và vũ khí thô sơ.
Tôi đang lập thiết hàng rào từ ngoài vào qua ba tuyến và qua cổng từ máy soi.
Làm sao kiểm tra an ninh chặt nhất và để đảm bảo trận đấu được an toàn nhất.
Có đối với những trường hợp đột xuất xảy ra ở trên sân, ví dụ như bắn pháo sáng.
Thì chúng tôi đã có những lực lượng trực sẵn tại trên đó và chúng tôi giải quyết cùng với bộ phận y tế.
Phòng cháy và các lực lượng chức năng khác và chúng tôi sẽ khoanh vùng.
Và để đảm bảo an ninh trật tự nhất, tốt nhất và đảm bảo trận đấu không được bị giãn cách.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân việc kiểm soát an ninh và y tế trước khi vào sân.
Sẽ rất chặt chẽ để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Các phương án phòng chống tình huống cổ vũ quá khích sau trận đấu cũng đã được triển khai dự phòng.
Xung quanh khu vực sân vận động và trên địa bàn thành phố.
Tại phiên tòa xét xử cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Tài cùng với các đồng phạm về tội.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản diễn ra vào sáng và chiều ngày hôm nay, ngày 16.
Nữ bị cáo Phan Bạch Diệp là người bị cáo buộc gây thiệt hại cho nhà nước 186 tỷ đồng trong việc hoán đổi nhà đất.
Số 57 Cao Thắng để lấy nhà đất số 185 Hai Bà Trưng đã cho rằng mình không lừa đảo, không ký hợp đồng thế chấp.
Nhà số 57 Cao Thắng cho ngân hàng Agribank chi nhánh tp Hcm để vay gần 22.000 lượng vàng.
Theo đó, tại phần xét hỏi, bị cáo Dương Thị Bạch Diệp khai vào năm 2007, Trung tâm ca nhạc nhẹ trụ sở tại 185 Hai Bà Trưng.
Nên đơn vị này liên hệ với công ty Diệp Bạch Dương do bà Diệp làm đại diện theo pháp luật để hợp tác đầu tư và nâng cấp trụ sở.
Bà Diệp đã đề nghị hoán đổi để xây dựng trụ sở mới cho trung tâm ca nhạc nhẹ tại khu đất số 57 Cao Thắng, quận 3.
Đổi lại, mặt bằng số 185 Hai Bà Trưng sẽ nhượng lại cho công ty Diệp Bạch Dương.
Nội dung cáo trạng thể hiện trong khi chờ hoán đổi, bà Diệp đã làm thủ tục thế chấp khu nhà đất 57 Cao Thắng cho ngân hàng Aribank.
Chi nhánh tp hcm để vay gần 22 lượng vàng.
Tuy nhiên tại tòa, bà Diệp cho rằng bản thân không lừa đảo, cũng chưa bao giờ thế chấp nhà đất 57 Cao Thắng.
Đây là hợp đồng bị đánh tráo và lừa dối do Aribank và kế toán trưởng thông đồng để hại bà.
Ngoài ra, bà Diệp cho rằng tất cả cáo trạng Viện Kiểm sát truy tố đều sai nội dung liên quan đến việc thế chấp nhà 57 Cao Thắng.
Những chứng từ trong vụ án này đều là giả mạo.
Người ta có hơn 5.000 bút lục để bắt mình, nhưng bản thân chỉ có 18 trang tài liệu trên tay.
Đồng thời bà Diệp liên tục khẳng định nhà 57 Cao Thắng không thế chấp cho ai.
Là người trả lời thẩm vấn sau bà Diệp, ông Nguyễn Thành Tài khai việc xem xét hoán đổi nhà không thuộc thẩm quyền của mình.
Tuy nhiên, khi nghe bà Dương Thị Bạch Diệp và ông Vi Nhật Tảo trình bày phương án hoán đổi mang lại lợi ích cho thành phố.
Nên đã ủng hộ và báo cáo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm để xin ý kiến chỉ đạo.
Ngày 16 tháng 11, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã lập hồ sơ lấy lời khai những người liên quan.
Để làm rõ vụ cháy tiệm rửa xe trên đường Nguyễn Sĩ Sách khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Trước đó, khuya ngày 15 tháng 11, người dân nghe tiếng cự cãi tại khu vực trước nhà 99 Nguyễn Sĩ Sách, phường 15, quận Tân Bình.
Ít phút sau, căn nhà này phát cháy nên gọi báo cơ quan chức năng. Cảnh sát sau đó có mặt dập tắt ngọn lửa.
Song nhiều tài sản trong nhà đã bị thiêu rụi.
Căn nhà trên vừa khai trương mở tiệm rửa xe vào sáng cùng ngày, đến tối thì xảy ra cháy.
Công an đang vào cuộc điều tra và xác định người thân của căn nhà đã mua xăng về phóng hỏa gây ra vụ việc.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Ngày 16 tháng 11, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến cho hai thanh niên tử vong trên địa bàn.
Khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, người dân sống bên đường Lê Thị Trung, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Nghe tiếng động lớn ngoài đường, khi ra kiểm tra thì phát hiện hai thanh niên đã tử vong.
Gần đó là chiếc xe máy biển số 82B1 94819 bị văng vào trước cửa nhà dân hư hỏng nặng.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ việc.
Danh tính hai nạn nhân tử vong được xác định là La Văn Thế, 25 tuổi, ngụ Đắk Lắk và Hồ Anh Tuấn, 19 tuổi, ngụ Kon Tum.
Theo quan sát, nơi xảy ra vụ việc là một đoạn cua gắt.
Có thể hai thanh niên khi chở nhau ngang qua đây với tốc độ cao, không kiểm soát được tay lái dẫn đến tai nạn thương tâm.
Công an thành phố Mỹ Tho đang tạm giữ khẩn cấp đối tượng Phạm Duy Cường, sinh năm 1983, ngụ tại ấp Mỹ Thạnh A.
Xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào lúc 18 h 30 phút ngày 13 tháng 11, Cường điều khiển xe máy mang theo hai dao tự chế đến một cây xăng.
Trên đường ấp Bắc, phường 10, thành phố Mỹ Tho.
Để tìm Quỳnh Thái Sang, ngụ huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Sang làm việc chung với Cường tại một công ty trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Khi gặp Sang, Cường đã chém Sang đứt lìa bàn tay trái, bị thương tay phải.
Sang được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Tiền Giang.
Sau đó chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm tiếp tục điều trị.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do hai bên có mâu thuẫn vào ngày 12 tháng 11 và Sang đã đánh và chửi Cường.
Cường giữ ấm ức trong lòng đến tối ngày 13 tháng 11 thì dùng dao gây thương tích cho Sang.
Công an thành phố Mỹ Tho tạm giữ Phạm Duy Cường, đồng thời thu giữ hai dao tự chế để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết hiện đang tạm giữ hai đối tượng là Trần Thanh Có sinh năm 1900.
Ngụ tại xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang và Mai Chí Cường sinh năm 2005.
Ngụ tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng vì có hành vi tàn trữ trái phép hung khí nguy hiểm.
Vào lúc 17 h ngày 15 tháng 11, tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 50.
Đoàn thuộc địa bàn ấp Bình Long, xã Song Bình, huyện Chợ Gạo thì phát hiện hai đối tượng đi trên xe mô tô biển kiểm soát 63 K5 3350.
Không đội mũ bảo hiểm có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành chặn dừng.
Hai đối tượng không chấp hành tăng ga bỏ chạy và vứt lại một túi sách màu đen.
Tổ công tác truy đuổi bắt được hai đối tượng, đồng thời kiểm tra bên trong túi xách có 8 thanh kim loại đã được mài nhọn, cán quấn băng keo, mỗi thanh dài khoảng 15 cm.
Qua điều tra ban đầu, hai đối tượng khai tên Trần Thanh Có, sinh năm 1999, ngụ xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Và Mai Chí Cường sinh năm 2005, ngụ huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, hiện đang thuê trọ tại phường 2 thành phố Mỹ Tho.
Hai đối tượng khai chúng được một đối tượng ở cảng cá Mỹ Tho thuê giải quyết mâu thuẫn với một nhóm khác với giá 1 triệu đồng.
Đối tượng giao cho Có và Cường 8 thanh kim loại, tuy nhiên chúng đã bị phát hiện trên đường đi chưa kịp gây án.
Tổ công tác bàn giao đối tượng cùng tan vật cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh điều tra xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục đưa bị cáo Dương Thị Bạch Diệp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Diệp Bạch Dương.
Ông Nguyễn Thành Tài, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm và các bị cáo trong vụ án hoán đổi đất vàng ra xét xử.
Bị hại của vụ án là Trung tâm Ca nhạc nhẹ Tp Hcm và 27 cá nhân tổ chức được xác định là người có quyền và có nghĩa vụ liên quan.
Đây là lần thứ hai Tòa án Nhân dân tp Hcm đưa vụ án ra xét xử sau phiên xét xử đầu tiên vào tháng 3 năm 2021.
Tại phiên tòa đầu, sau nhiều ngày xét xử, hội đồng xét xử đã trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung 8 nội dung.
Tuy nhiên, sau đó Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã có văn bản kết luận không cần phải điều tra bổ sung 8 nội dung như yêu cầu của tòa.
Theo cáo trạng năm 2008, bà Diệp Thị Bạch Dương đã bàn bạc và thống nhất với ông Vi Nhật Tảo, giám đốc Trung tâm Ca nhạc nhẹ Tp hcm.
Hoán đổi tài sản của công ty này ở số 57 Cao Thắng, quận 3 với tài sản 185 Hai Bà Trưng, quận 3, trụ sở trung tâm ca nhạc nhẹ.
Bà Diệp đã cung cấp hồ sơ gian dối rằng tài sản chưa thế chấp.
Trong khi tài sản này đang được thế.
Chấp vay 8.700 lượng vàng tại Agribank tp hcm.
Sau khi hoán đổi, bà Diệp tiếp tục dùng tài sản 185 Hai Bà Trưng thế chấp vay tiền tại Ngân hàng Phương Nam, chiếm đoạt của nhà nước 186 tỷ đồng.
Trong vụ việc này, bà Diệp đã gặp trực tiếp ông Nguyễn Thành Tài đề nghị trình bày phương án hoán đổi.
Ông Tài gặp Chủ tịch Ubnd tp Hcm lúc đó xin ý kiến.
Chủ tịch thành phố sau đó đã chấp thuận cho thực hiện việc hoán đổi nhưng phải thông qua Sở Tài chính, Ban chỉ đạo 09 đề xuất.
Ông Tài đã chỉ đạo các cơ quan liên quan thực hiện việc này.
Sau khi thống nhất việc hoán đổi, công ty Diệp Bạch Dương nhận mặt bằng 185 Hai Bà Trưng và giấy tờ liên quan.
Nhưng bà Diệp không bàn giao giấy tờ nhà đất tại 57 Cao Thắng cho trung tâm ca nhạc nhẹ.
Vụ án này bà Diệp bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Nguyễn Thành Tài và 8 bị cáo nguyên là cán bộ các sở ngành thuộc Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thời gian dự kiến phiên tòa diễn ra từ ngày 16 tháng 11 đến ngày 22 tháng 11 năm 2020.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ra cáo trạng truy tố đối với Đỗ Sơn Tùng, 38 tuổi, giám đốc công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai.
Hà Huy Huyền, giám đốc điều hành.
Lê Hữu Trung, giám đốc truyền thông.
Phạm Thành Lộc, Phó Giám đốc tổng hợp.
Nguyễn Thành Tâm, giám đốc kinh doanh truyền thông.
Và Nguyễn Bảo Trân, giám đốc kinh doanh về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Đỗ Sơn Tùng thành lập công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai, trụ sở tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Khai khống số vốn điều lệ là 200 tỷ đồng để đủ điều kiện hoạt động.
Vào tháng 11 năm 2018, Tùng nhận chuyển nhượng quyền sử dụng thửa đất trị giá gần 3 tỷ đồng tại xã Bầu Hàm, huyện Trảng Bom.
Sau đó thuê người vẽ bản đồ phân lô rồi tự đặt tên là dự án khu dân cư Happy Town 2.
Tiếp đó Tùng yêu cầu Lộc và Trung chỉ đạo nhân viên giao bán, giới thiệu về dự án trên các trang mạng xã hội.
Tổ chức hội thảo khách hàng giới thiệu dự án, đưa khách hàng đi xem đất.
Với thủ đoạn trên, công ty này đã bán được 84 lô đất của dự án ma, thu được hơn 16 tỷ đồng từ khách hàng.
Cũng trong năm 2019, Tùng đã mua nhiều lô đất có nguồn gốc trồng cây lâu năm tại huyện Trảng Bom.
Rồi thuê người vẽ bản đồ phân lô, đặt tên là dự án, giao bán, giới thiệu và bán đất nền nhằm chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Cơ quan điều tra xác định Tùng đã bán hơn 500 nền đất so với số tiền gần 123 tỷ đồng.
Ngoài ra để có tiền hoạt động công ty, Tùng đã thế chấp 10 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của 10 thửa đất nêu trên cho tiệm cầm đồ.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng xác định các bị can Huyền, Trung.
Lộc, Tâm và Trân đã tham gia vào quá trình làm hợp đồng mua bán đất dự án ma.
Sau mỗi lần ký hợp đồng, các đối tượng sẽ được nhận tiền hoa hồng từ công ty.
Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thị Hà,
Tuổi, trú tại C12 tập thể Kim Liên, phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, thủ đoạn của Nguyễn Thị Hà tự nhận mình là người làm tâm linh.
Có khả năng xem bói để đi lừa những người nhẹ dạ cả tin làm lễ rồi chiếm đoạt tiền của nạn nhân. Ngày 4 tháng 11.
Năm 2021, Nguyễn Thị Hà đã đến một spa trên địa bàn quận Hoàn Kiếm để tư vấn làm đẹp.
Khi gặp chủ spa, Hà nói chị này có bị duyên âm, phải làm lễ, nếu đồng ý, Hà sẽ làm giúp với giá 125 triệu đồng.
Nạn nhân đã chuyển trước cho Nguyễn Thị Hà 24 triệu đồng để sắm lễ.
Ngoài số tiền trên, Hà còn yêu cầu nạn nhân đưa chiếc điện thoại iPhone 11 để Hà giữ, khi nào làm lễ xong sẽ trả lại.
Tuy nhiên, sau khi đưa tiền và điện thoại cho Hà, nạn nhân gọi điện cho Hà nhiều lần nhưng đều tắt máy.
Biết mình bị lừa nên nạn nhân đã tới cơ quan công an để trình báo sự việc.
Vào tối ngày 15 tháng 11, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng lực lượng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Cà Mau.
Đã tiến hành dừng phương tiện ô tô tải đang chở hàng hóa.
Qua kiểm tra đã phát hiện nhiều thùng tôm nguyên liệu có chứa tạp chất.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xe có 22 thùng tôm sú nguyên liệu.
Với trọng lượng khoảng 716 kg. Tiến hành kiểm tra đã phát hiện toàn bộ số tôm đều chứa tạp chất aga.
Theo khai nhận ban đầu, số hàng trên là của Hồ Khánh Hưng, chú huyện Cái Nước.
Đang trên đường vận chuyển đi bán thì bị lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra và bắt quả tang.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 5 tháng 11, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng các đơn vị chức năng.
Kiểm tra phương tiện ô tô tải đang chở 54 thùng tôm sú nguyên liệu.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trên 1,3 tấn tôm có chứa tạp chất.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Đã kiểm tra thu giữ lô hàng gần 800 kg thực phẩm đóng gói không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể tại khu vực đường Triệu Quang Phục, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác đã phát hiện một lô hàng thực phẩm có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra 44 thùng bìa giấy có 34.
Thùng nho khô nặng 680 kg, 10 thùng táo khô nặng 100 kg, mặt ngoài các thùng giấy có in chữ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là Đỗ Hải Nam, sinh năm 1985.
Trú tại tổ 28 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, đang xuất trình được.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh rõ nguồn gốc xuất xứ của lô hàng kể trên.
Nên lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản thu giữ toàn bộ lô hàng kể trên.
Đồng thời ra quyết định xử phạt hành chính đối với Đỗ Hải Nam với số tiền 50 triệu đồng.
Các đối tượng buôn lậu ít vận chuyển hàng nhỏ lẻ mà vận chuyển hàng với số lượng lớn.
Và dùng nhiều thủ đoạn để qua mặt lực lượng chức năng.
Nhiều vụ buôn lậu đã được các lực lượng chức năng phát giác và bắt giữ.
Hàng chục chiếc xe hạ tải như thế này chạy trên tuyến mỗi ngày.
Nếu không có biện pháp nghiệp vụ thì khó có thể phát hiện được chiếc xe hạ tải này đang chuyển hàng lậu.
Cùng trinh sát.
Theo dõi các đối tượng buôn lậu trên tuyến đường 9 mới thấy hết những khó khăn trong việc phòng chống buôn lậu.
Chiếc xe chở hơn 3 tấn đường này nếu bị bắt thì chủ hàng phải mất tiền hàng và tiền phạt là gần 80 triệu đồng.
Trong khi đó, nếu trở về chót lọt, chỉ có lợi nhuận khoảng 1,5 triệu đồng.
Một sự đánh đổi khá lớn, nhưng các đối tượng buôn lậu vẫn bất chấp để đưa hàng lậu về nội địa.
Đội cảnh sát hải quan triển khai các phương án, các biện pháp kiểm soát nghiệp vụ.
Từ trinh sát bí mật đến trinh sát công khai, áp dụng qua các camera theo dõi.
Thường ngày của đội kiểm soát hoặc gắn trên các tuyến đường, các nhà dân.
Từ các hình ảnh và phân tích và cộng với trinh sát thực tế thì nắm bắt tình hình hoạt động của đối tượng và triển khai.
Không chỉ trên tuyến quốc lộ 9 dọc sông Sepol, các đối tượng buôn lậu cũng dùng rất nhiều thủ đoạn.
Để vận chuyển hàng qua sông, đặc biệt là những lúc mưa gió đêm tối.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo cũng đã triển khai lực lượng.
Ở các chốt phòng chống dịch cùng các lực lượng, các tổ cơ động phối hợp với hai đội trinh sát đặc nhiệm.
Và đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm thì tuần tra kiểm soát địa bàn.
Đồng thời là ngăn chặn người nhập cảnh trái phép và hàng hóa thẩm lậu để bắt giữ xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng hải quan và bộ đội biên phòng trên tuyến biên giới.
Đã bắt giữ gần 200 vụ buôn lậu, trị giá hàng hóa gần 20 tỷ đồng.
Nhận định từ đây cho đến cuối năm, tình hình buôn lậu sẽ gia tăng, nên công tác ngăn chặn.
Đang được các ngành chức năng siết chặt tuần tra kiểm soát nhằm góp phần ổn định thị trường trong nước.
Đặc biệt trong giai đoạn phục hồi kinh tế của các doanh nghiệp nội địa trước đại dịch Covid-19.